Chiều ngày 8 tháng 4, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 13.
Kỳ họp bất thường bầu bổ sung nhân sự lãnh đạo chủ chốt của Hội đồng Nhân dân.
ubnd tp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự và phát biểu.
Kỳ họp đã thông qua các tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Miễn nhiệm chức danh lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đối với bà Nguyễn Thị Quyết Tâm.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Trương Thị Ánh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đồng thời bầu nhân sự của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố nhiệm kỳ.
Sau khi thông qua tờ trình, quy trình bầu cử, bà Nguyễn Thị Lệ.
Ủy viên Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, trưởng ban tổ chức Thành ủy.
Đã trúng cử chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
bà nguyễn thị lệ sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trình độ cử nhân sư phạm văn, thạc sĩ luật, cao cấp chính trị.
Tháng 9 năm 2015 đến nay, giữ chức Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Thành ủy.
Sau đó là trưởng ban dân vận Thành ủy.
Ngày 1 tháng 4 năm 2018, bà Nguyễn Thị Lệ được phân công giữ chức trưởng ban tổ chức Thành ủy.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng,
Thường vụ Thành ủy tin tưởng đối với người kế nhiệm chức danh.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa được bầu chọn.
Là một trong những vị trí công tác quan trọng nhất của thành phố.
Sẽ tiếp tục phát huy tốt vai trò trách nhiệm của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp trên địa bàn thành phố.